Qua kết nối liên thông dữ liệu, cơ quan bảo hiểm xã hội đã phát hiện tình trạng gia tăng chi phí bất thường, có dấu hiệu trục lợi và gian lận trong thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, trong đó có việc sử dụng thẻ bảo hiểm y tế của người đã mất để khám chữa bệnh.
Theo đó, qua kiểm tra, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phát hiện nhiều trường hợp đề nghị thanh toán sai với thực tế.
Bảo hiểm xã hội cũng cảnh báo về hiện tượng đề nghị thanh toán đẻ thường hoặc mổ đẻ sau cắt tử cung toàn bộ hoặc sau can thiệp tử cung.
Đồng thời phát hiện 16 trường hợp người đi khám chữa bệnh, mượn thẻ bảo hiểm y tế tại nhiều tỉnh thành.
Đáng chú ý, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát hiện có 26 trường hợp người nhà sử dụng thẻ bảo hiểm y tế của người đã mất tiếp tục khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Nhiều trường hợp tiếp tục lập hồ sơ đề nghị thanh toán sau khi bệnh nhân đã tử vong.
Đối với các trường hợp bất thường trong khám chữa bệnh, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có công văn kiến nghị Bộ Y tế.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan xem xét, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời có các biện pháp chấn chỉnh, ngăn ngừa các hành vi trục lợi, gian lận bảo hiểm y tế.